Tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã trao huân chương của Nhà nước Việt Nam cho Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào.
Với những đóng góp tích cực trong hợp tác toàn diện Việt Nam Lào, Đại tướng Chăn Sạ Mòn, Chăn Nha Lạt.
Đã được trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Tại buổi lễ, Đại tướng Chăn Sạ Mòn Chăn Nha Lạt trao huân chương Issala tặng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng và các cơ quan, đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Buổi lễ là minh chứng cho tình cảm tốt đẹp giữa nhân dân và quân đội hai nước.
Là trụ cột quan trọng trong quan hệ giữa hai nước Việt Nam, Lào.